Hôm nay thứ Tư ngày 27 tháng 7, bản tin có những nội dung chính sau đây.
Hôm nay kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đã tới dâng hương tưởng niệm canh hùng liệt sĩ và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tối nay bão số 1 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các địa phương khu vực Bắc Bộ.
Nhằm giảm thiểu những thiệt hại về người và tài sản, các địa phương đã chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Hình ảnh về những người lính, đặc biệt là hình tượng về các đồng chí thương binh liệt sĩ.
Luôn hiện lên đẹp đẽ, có sức trường tồn qua thời gian.
Mở đầu bản tin thời sự an ninh ngày hôm nay là thông tin về cơn bão số 1 có tên quốc tế là Mirina.
Do ảnh hưởng của bão số 1 ở đảo Bạch Long Vĩ của thành phố Hải Phòng.
Đã có gió mạnh cấp 9 giật cấp 13, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến.
Ninh Bình đã có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Hồi 16 h ngày 27 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,0 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 12.
Dự báo trong 3 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Như vậy từ chiều tối nay vùng tâm bão sẽ đi vào các tỉnh Thái Bình, Nam Định và ảnh hưởng trực.
Đến khu vực các tỉnh từ Quảng Nam Quảng Ninh đến Bắc Thanh Hóa.
Dự báo trong 3 đến 12 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua giật cấp 8, cấp 9, cấp 10, cấp 11.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng các tỉnh.
Thuộc Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Việt Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Như vậy là bão số 1 đang di chuyển nhanh vào đất liền của nước ta.
Vùng ảnh hưởng trực tiếp là khu vực Nam Quảng Ninh đến Thanh Hóa.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Bộ đến Thanh Hóa sẽ có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét tại các khu vực miền núi, ngập úng tại vùng đồng bằng và các đô thị.
Diễn biến của mưa bão còn rất phức tạp.
Để chủ động đối phó với diễn biến mới nhất của bão và mưa lũ trên diện rộng do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1314 TT CDTTG về việc chủ động ứng phó với bão số 1 năm 2019.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa khẩn trương kêu gọi các tàu thuyền đang hoạt động trong vịnh Bắc Bộ vào nơi trú tránh.
Hướng dẫn, sắp xếp việc neo đậu đảm bảo an toàn với các tàu thuyền đã về bến.
Tổ chức sơ tán dân tại những vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Các tỉnh miền núi phía Bắc theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, đặc biệt mực nước trên các sông, suối.
Cảnh báo, thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Sẵn sàng các phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Chủ động tổ chức kiểm soát các phương tiện giao thông trên sông, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, kiểm tra, sẵn sàng triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập.
Tăng cường tổ chức tuần tra, canh gác, bảo vệ đê điều theo quy định.
Chủ động việc tiêu thoát nước, đảm bảo an toàn cho diện tích lúa và hoa màu mới gieo trồng.
Triển khai phương án tiêu thoát nước đô thị để chủ động ứng phó với tình trạng ngập lụt có thể xảy ra.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng trên địa bàn.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương tổ chức sơ tán dân, đảm bảo an ninh trật tự, sẵn sàng cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục chỉ đạo các địa phương.
Chủ động ra soát, kiểm tra, vận hành đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập.
Chỉ đạo vận hành hệ thống công trình thủy lợi để chủ động tiêu thoát nước, chống ngập úng, bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Than và Khoáng sản Việt Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các đơn vị có liên quan.
Rà soát, chủ động phương án đảm bảo an toàn các hầm mỏ, hồ chứa thủy điện, đặc biệt là các bãi thải của ngành than.
Chỉ đạo việc đảm bảo an toàn các tàu vận tải.
Bộ Xây dựng hướng dẫn, chỉ đạo các địa phương trong việc triển khai thực hiện chằng chống nhà cửa, chủ động phương án đảm bảo an toàn cho các công trình xây dựng.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các đơn vị trực thuộc gia cố, chằng chống các cột anten đảm bảo an toàn với bão số 1 cũng như các cơn bão tiếp theo.
Sẵn sàng phương án đảm bảo thông tin liên lạc, phục vụ chỉ đạo, chỉ huy, ứng phó với bão, mưa lũ.
8.
Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp tục theo dõi diễn biến của bão, mưa lũ, thường xuyên cập nhật thông tin đến các bộ, ngành, địa phương để chủ động phòng tránh. 9.
Các bộ ngành khác theo chức năng, nhiệm vụ có trách nhiệm chỉ đạo, phối hợp, hướng dẫn các địa phương sẵn sàng, chủ động triển khai phương án ứng phó với bão, mưa lũ, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, vật tư cần thiết để ứng phó và khắc phục hậu quả của bão, mưa lũ.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam, Báo Nhân dân và các phương tiện thông tin đại chúng tăng thời lượng phát sóng, thường xuyên thông báo diễn biến tình hình bão, mưa lũ để các bộ ngành, các cơ quan và nhân dân chủ động phòng tránh.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ, đôn đốc các bộ ngành và địa phương triển khai các biện pháp ứng phó với bão, mưa lũ, đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ để chỉ đạo kịp thời những vấn đề vượt thẩm quyền.
Xin chào phóng viên Duy Hưng ạ.
Vâng, xin chào MC Thế Cương và khán giả truyền hình ạ.
Vâng ạ, thời điểm này thì xin anh Duy Hưng có thể cho quý vị khán giả được biết là thời tiết tại Thái Bình như thế nào?
Vâng, và hiện tại thì tôi đang có mặt tại cảng cá Cửa Lân, xã Nam Thịnh, huyện Tiền Hải.
Tại đây thì gió đang mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12 và kèm theo mưa lớn ạ.
Xin mời trường quay.
Vâng ạ, được biết là tỉnh Thái Bình thì có khá nhiều tàu thuyền đang hoạt động khai thác thủy hải sản trên biển.
Vậy thì đến thời điểm này, cái công tác kêu gọi tàu thuyền ngoài khơi tránh trú bão đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình triển khai như thế nào ạ?
Vâng, tính đến 10 giờ sáng ngày 27 tháng 7 thì đã có 1.293 tàu thuyền với 3.523 lao động hoạt động khai thác thủy hải sản.
Thì đều đã liên lạc được và cơ bản đã vào bờ tránh bão.
Và trên 2.000 lao động nuôi trồng thủy hải sản.
Thì cũng đã được tuyên truyền và đang di rời vào trong đê ạ.
Thái Bình cũng đã chỉ đạo là cấm tuyệt đối không để người dân nào ở lại biển trước 15 giờ chiều nay ngày 27 tháng 7.
Cảnh sát giao thông đường thủy thì phối hợp với chính quyền cơ sở kiểm tra và nghiêm cấm các hoạt động.
Đối với 85 bến đò ngang, cấm tàu thuyền neo đậu tại các cửa sông, khu vực cầu cống.
Đảm bảo giao thông thông suốt khi bão lũ lụt xảy ra.
Xin mời trường quay.
Vâng, đó là công tác di rời kêu gọi tàu thuyền.
Vậy thì những cái người dân mà sống ở những cái khu vực đê kè có cái tình trạng là mất an toàn.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cũng đã có những cái biện pháp di rời người dân như thế nào?
Vâng, đối với những hộ dân sống ở ngoài đê thì công an các phường xã đã chủ động kiểm tra.
Kiến nghị di chuyển sơ tán dân ở các khu vực không đảm bảo an toàn đến nơi an toàn.
Và cũng trong ngày hôm nay thì lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp.
Đối với lãnh đạo các đơn vị và công an các huyện thành phố.
Hoãn tất cả các cuộc họp, ứng trực 100% quân số từ 14 giờ ngày 27 tháng 7 để tập trung ứng phó với bão.
Vâng, xin cảm ơn những cái thông tin của phóng viên Duy Hưng ANTV Thái Bình đã cung cấp cho quý vị khán giả.
Và mong anh sẽ tiếp tục theo dõi những diễn biến mới nhất của cơn bão số 1 ảnh hưởng tới tỉnh Thái Bình.
Để cung cấp cho chúng tôi những bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cũng theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Tối nay 27 tháng 7 thì bão số 1 sẽ đi vào địa phận các tỉnh Đồng bằng Bắc Bộ.
Cường độ mạnh lên và tốc độ di chuyển nhanh hơn.
Vùng ảnh hưởng trực tiếp là các tỉnh khu vực Quảng Ninh đến Nam Định.
Do ảnh hưởng của bão thì nên vùng Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Để chủ động ứng phó với những ảnh hưởng của cơn bão và hạn chế thấp nhất những thiệt hại về người và tài sản.
Nhiều biện pháp phòng chống lụt bão đã được các địa phương khẩn cấp triển khai.
Sáng 27 tháng 7, trước diễn biến của cơn bão số 1.
Đã vượt qua đảo Hải Nam và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Hướng di chuyển vào bờ biển các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình.
Đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống lụt bão tại các tuyến đê điều, bến cảng.
và các công trình xây dựng trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Để phòng chống, giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản do mưa bão.
Phó Thủ tướng chỉ đạo nhiệm vụ số 1 là đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho người dân.
Các địa phương ven biển, đặc biệt là tỉnh Thái Bình.
Tập trung kêu gọi tàu thuyền vào khu vực tránh trú bão an toàn.
Đảm bảo di rời người dân khỏi các cơ sở nuôi trồng thủy sản.
Đồng thời cần bảo vệ an toàn nhà cửa cho dân.
Tại các công trình xây dựng cần chằng chống, gia cố, tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trước nguy cơ mưa lớn kéo dài, các địa phương cần tăng cường kiểm tra các công trình thủy lợi.
Chủ động tưới tiêu chống úng, đề phòng mưa lớn gây ngập hoa màu.
Bên cạnh đó, cần theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ, tình hình dâng nước ở các sông ngòi.
Chủ động đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Có kế hoạch sơ tán, di rời dân khỏi những khu vực có khả năng lũ quét, sạt lở cao.
Để chủ động phòng chống bão số 1, ngay từ sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã triển khai trực 100% quân số tại hai tổ tuyến của đơn vị.
Đồng thời bố trí 4 tổ công tác tiến hành kiểm tra tại các địa bàn.
Phối hợp với lực lượng chức năng tuyên truyền, vận động và yêu cầu tất cả các phương tiện di rời về nơi tránh trú bão an toàn.
Năng của công an đường thủy đã ra buộc cùng với anh em ở bè này là lồng bè mấy cả di dời những cái người già với trẻ em ra ngoài, toàn bộ là lên trên bờ.
Còn anh em ở ngoài thì gia cố các cái lồng bè dây dợ nọ kia để chuẩn bị là cơn bão số 1 sắp tới.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 8.000 phương tiện đánh bắt thủy sản.
Và hơn 500 phương tiện vận chuyển khách du lịch đã nhận được thông báo.
Và di chuyển đến nơi tránh chú bão tại các địa điểm quy định.
Các phương tiện vận chuyển khách du lịch thì chúng tôi đã phối hợp với lại cảng vụ đường thủy nội địa.
Yêu cầu tất cả các phương tiện đó là phải di rời khẩn trương đến nơi tránh trú bão an toàn.
Còn đối với các phương tiện ở tỉnh ngoài mà lưu thông trên tuyến đường thủy Quảng Ninh.
Hiện tại thì chúng tôi đã phát tờ rơi tuyên truyền và hướng dẫn cho các chủ phương tiện thuyền trưởng.
Về cái điểm neo đậu tránh chú bão trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Để cho phương tiện khẩn trương vào những nơi neo đậu an toàn.
Tại huyện Cát Hải, Hải Phòng, lãnh đạo huyện đã tổ chức các đoàn kiểm tra các vị trí.
Đê kè, cống sung yếu và trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống bão.
Ubnd huyện chỉ đạo các cơ quan chức năng, đặc biệt là hai đồn biên phòng Cát Bà, Cát Hải.
Ban quản lý các vịnh thuộc quần đảo Cát Bà thông báo và yêu cầu các phương tiện hoạt động thủy sản.
Vận tải hành khách dừng hoạt động vào nơi tránh trú bão an toàn.
Lực lượng chức năng đảm bảo an toàn cho người và tài sản của nhân dân, sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.
Tôi đã xây dựng kế hoạch và triển khai phân công nhiệm vụ cụ thể đến từng cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị và từng tổ đội bộ phận.
Trong đó là một là tập trung là nhất là theo dõi cái thường xuyên theo dõi diễn biến của tình hình cơn bão.
Trên phương tiện thông tin đại chúng.
Thứ hai là sử dụng hệ thống thông tin.

Tổ chức thông tin.
Hướng dẫn kêu gọi tàu thuyền.
Thông báo cho tàu thuyền biết hướng di chuyển của bão để vào bờ tránh chú bão.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Cát Hải, Hải Phòng cho biết.
Đến 14 giờ hôm nay, 27 tháng 7.
Tại khu vực đảo Cát Bà đã hoàn thành xong việc đưa 40 người dân là phụ nữ, người già và trẻ em.
Đang sinh sống trên các bè nuôi trồng thủy sản về nơi tránh trú an toàn.
Tại đảo Cát Hải, trong chiều nay, huyện Cát Hải dự kiến di dân tại chỗ khoảng 500 người.
Từ những nơi sung yếu về.
Toàn. Tại khu du lịch Cát Bà còn hơn 300 khách du lịch.
Trong đó có 80 du khách nước ngoài được huyện Cát Hải bố trí địa điểm tránh trú bão an toàn.
Hơn 1.000 phương tiện tàu thuyền đánh cá của Hải Phòng và các tỉnh từ miền Trung trở ra.
Và hơn 2.000 lao động đã tập kết tại khu neo đậu và tránh trú bão Trân Châu.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một đối tượng vận chuyển ma túy.
một đối tượng vận chuyển ma túy
Lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Thanh Xuân và công an phường Khương Trung, thành phố Hà Nội bắt giữ.
Điều đáng chú ý là địa điểm bắt giữ đối tượng diễn ra ngay tại ga Hà Nội.
Dạng sáng ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Thị Thu Hiền sinh năm 1973, trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Điều khiển xe gắn máy mang theo túi hành lý có dấu 7 bánh heroin ra ga Hà Nội.
Mục đích của Hiền là gửi ma túy qua tàu hỏa vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đối tượng làm thủ tục gửi hành lý với nhân viên đường sắt.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Ngay tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Thu Hiền khai nhận.
Tham gia vận chuyển 7 bánh heroin cho một đối tượng tên là Thao.
Với tiền công 30 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thu Hiền về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Lê Trường Sinh.
Trú tại phường An Nhơn, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị công an thị xã An Nhơn khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, trong lúc làm thu ngân tại một quán cà phê ở thành phố Đà Nẵng.
Lê Trường Sinh đã trộm 6 triệu đồng và một chiếc xe máy rồi bỏ trốn.
Qua điều tra, ngoài vụ việc trên, Lê Trường Sinh còn khai nhận.
Đã thực hiện hơn chục vụ trộm tài sản khác.
Gồm xe máy, tiền, điện thoại di động và đồ thờ cúng của những người thân trong gia đình.
đem bán lấy tiền tiêu xài, tổng cộng hơn 50 triệu đồng.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Người dân Pháp bị sốc khi liên tiếp phải chứng kiến các vụ khủng bố máu lạnh xảy ra thời gian gần đây.
Mỹ mở rộng chương trình tiếp nhận người tị nạn từ Trung Mỹ.
Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng di cư vốn gây nhiều tranh cãi.
Chuyển sang những tin tức quốc tế.
Chiều ngày hôm qua 26 tháng 7, một vụ nổ súng đã xảy ra tại Bệnh viện Đại học Benjamin Franklin.
Thuộc quận Berlin Steglitz ở Berlin, Đức làm một người thiệt mạng.
Các nguồn tin tại chỗ cho biết vụ việc xảy ra tại bệnh viện nêu trên lúc khoảng 13 giờ chiều ngày 26 tháng 7 theo giờ địa phương.
Một người đàn ông đã dùng súng bắn một bác sĩ và sau đó đối tượng đã tự sát.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Nguyên nhân của vụ nổ súng đang được các nhà chức trách điều tra.
Tuy nhiên, cảnh sát cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy vụ nổ súng có yếu tố liên hệ với tổ chức khủng bố.
Vụ nổ súng này xảy ra sau 4 vụ tấn công liên tiếp ở Đức kể từ ngày 18 tháng 7.
Làm ít nhất 10 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Chưa đầy 2 tuần sau vụ khủng bố kinh hoàng khiến 84 người thiệt mạng tại Nice.
Người dân nước Pháp lại tiếp tục trải qua những ngày đau buồn.
Với vụ tấn công bằng dao máu lạnh tại nhà thờ Công giáo ở thành phố Rouen, một thành phố bình yên.
Vì vậy, thông tin khủng bố khiến người dân địa phương thực sự bàng hoàng.
nến và hoa
Nến và hoa.
Cùng những giọt nước mắt xót thương nạn nhân của vụ tấn công.
Không khí của thành phố Rouen trở nên trầm lắng.
Mọi thứ dường như chậm lại.
Những gì diễn ra đã ám ảnh người dân địa phương.
Thật là buồn khi chúng tôi phải làm quen với những thông tin bạo lực như thế này.
Điều ám ảnh tôi chính là cách vụ việc xảy ra.
Vị tu sĩ bị cứa cổ đến chết ngay cạnh một trung tâm chăm sóc trẻ em.
Những đứa trẻ ở ngay bên cạnh khi sự việc xảy ra.
Hai kẻ khủng bố trung thành với IS.
Mang theo dao tấn công nhà.
Thờ Hồi giáo.
Chúng cứa cổ đến chết vị linh mục 85 tuổi.
Một nạn nhân khác cũng bị cứa cổ đang ở trong tình trạng nguy kịch.
Không thể có từ nào có thể diễn tả được.
Tại sao có thể giết người một cách máu lạnh như thế?
Quá là man rợ.
Họ đều là những con người mà.
Niềm tin ở Chúa hướng chúng ta đến tình yêu dành cho con người.
Nhưng đáng buồn là chuyện này lại xảy ra.
Con người giết hại lẫn nhau.
Chúng đang đánh mất nhân tính của mình.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh an ninh Pháp.
Được duy trì ở mức báo động cao nhất.
Cho thấy mối đe dọa đối với Pháp và châu Âu.
Hiện đang cực kỳ nghiêm trọng.
Ngày hôm qua 26 tháng 7.
Người phát ngôn Ủy ban châu Âu EC.
Margaritis Schinas khẳng định.
Liên minh châu Âu EU tôn trọng những cam kết tài chính.
Trong thỏa thuận giữa EU Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuyên bố này nhằm trả lời cáo buộc.
Của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Tayyip Erdogan trước đó cho rằng.
EU không thực hiện cam kết trong thỏa thuận.
Mà hai bên đã ký về việc đưa người di cư Syri.
Quay trở lại qua biển Ege.
Và cho đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ chưa nhận được.
Bất cứ sự hỗ trợ nào của EU.
Ông Sinas cho biết.
EU đã huy động 3 triệu euro.
Nhằm hỗ trợ người tị nạn Thổ Nhĩ Kỳ.
Và khoảng 740 triệu euro đã được cung cấp.
Ngoài ra, EC đang chuẩn bị thông qua.
Một biện pháp đặc biệt để cung cấp.
tỷ euro, nâng số tiền chi.
Lên 2,1 tỷ euro từ nay cho tới cuối tháng.
EU vẫn giữ cam kết của mình.
Và nguồn vốn mà EU cung cấp.
Nhằm để hỗ trợ người tị nạn.
Chứ không phải cho Thổ Nhĩ Kỳ và chính phủ nước này.
Hồi tháng 3 vừa qua.
Thổ Nhĩ Kỳ và EU đã ký một thỏa thuận.
Gây nhiều tranh cãi.
Theo đó, người di cư tới EU.
Không đủ điều kiện tị nạn.
Sẽ bị đưa trở lại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đổi lại, Ankara cũng yêu cầu EU hỗ trợ tài chính.
Và tiếp nhận những người tị nạn Syri từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo cơ chế một đổi một.
Đồng thời EU phải miễn thị thực.
Cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ vào EU.
Chính phủ Mỹ ngày hôm qua.
Đã công bố kế hoạch mở rộng chương trình.
Tiếp nhận người tị nạn đến từ các quốc gia Trung Mỹ.
Phải rời bỏ nhà cửa do tình trạng bạo lực gây ra.
Đây là bước đi mới nhất.
Của chính quyền Tổng thống Barack Obama.
Trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng di cư.
Vốn gây nhiều tranh cãi trong xã hội Mỹ.
Theo kế hoạch vừa được công bố.
Mỹ sẽ mở rộng chương trình cho phép công dân các nước Trung Mỹ.
Được tị nạn tại Mỹ.
Costa Rica sẽ là nơi.
Tiếp nhận 200 người trong thời gian.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ.
Đánh giá xem họ có đủ tiêu chuẩn tái định cư hay không.
Và quá trình này có thể mất tới 6 tháng.
Giới chức Mỹ cho biết.
Washington cũng sẽ mở rộng chương trình.
Tiếp nhận người tị nạn với đối tượng trẻ em.
Và cho phép một số người nộp đơn.
Xin công nhận quy chế tị nạn ngay tại nước họ.
Các quốc gia Trung Mỹ đang phải đối mặt.
Những thách thức lớn.
Và nguy cơ xảy ra khủng hoảng nhân đạo.
Rất nhiều người đang cố gắng tìm tới Mỹ.
Để chạy trốn khỏi bạo lực xung đột.
Điều quan trọng là chúng ta phải xây dựng.
Một chương trình nhập cư an toàn và có tổ chức.
Các biện pháp trên được coi là khá khiêm tốn.
So với các kế hoạch được Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Công bố hồi đầu năm nay.
Về việc mở một số trung tâm sàng lọc người tị nạn.
Trong khu vực.
Hiện chưa có thông tin gì về việc sẽ có bao nhiêu người tị nạn.
Trung Mỹ được tiếp nhận và nguồn quỹ nào.
Sẽ được sử dụng để thực hiện chương trình này.
Kể từ tháng 10 năm 2015.
Gần 80.000 trẻ em và các gia đình.
Đã bị mắc kẹt tại biên giới giữa Mỹ với Mexico.
Cuộc khủng hoảng người tị nạn.
Cũng đã làm nóng chiến dịch tranh cử.
Của Tổng thống Mỹ năm nay.
Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tháng 7 năm 1947.
hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
đã tổ chức
Tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ tưởng niệm.
Đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Thiện Nhân.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Đã tới đặt vòng hoa, dâng hương.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Sau lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Với Bác Hồ, người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta.
Bày tỏ lòng biết ơn công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Các đại biểu đã bày tỏ lòng tưởng nhớ.
Những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Bộ Công an.
Đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Các đại biểu đã bày tỏ niềm thành kính.
Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc.
Người đã làm rạng rỡ dân tộc ta.
non sông đất nước ta.
Cũng nhân dịp này.
Các hoạt động thăm hỏi, tặng quà.
Gặp mặt các gia đình chính sách.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương bệnh binh.
Cũng đã được công an các đơn vị địa phương triển khai.
Sáng nay, Ban liên lạc.
Cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ chống Mỹ đã tổ chức gặp mặt.
Các đối tượng chính sách, thân nhân gia đình.
Thương binh, liệt sĩ.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại buổi gặp mặt, các thế hệ chiến sĩ công an.
Đã cùng nhau ôn lại những thời gian.
Cùng nhau cống hiến, chiến đấu.
Và những thành tích trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Buổi gặp gỡ là hoạt động tri ân.
Thể hiện đạo lý đền ơn đáp nghĩa.
Và tình đồng chí đồng đội.
Của các thế hệ lực lượng công an nhân dân.
Cũng trong chiều nay 27 tháng 7.
Đoàn công tác của Tổng cục Hậu cần.
Kỹ thuật Công an Nhân dân.
Đã tới thăm và tặng quà cho các thương binh.
Bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh.
Huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã trao tặng.
Cho các thương bệnh binh đang điều trị.
Tại trung tâm 50 triệu đồng.
Và cán bộ công nhân viên trung tâm 30 triệu đồng.
Đoàn công tác chúc các đồng chí sống vui khỏe.
Vượt qua những khó khăn đời thường.
Xứng đáng là những chiến sĩ bộ đội Cụ Hồ.
Thương binh tàn nhưng không phế.
Tiếp tục có những đóng góp trong công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Sáng cùng ngày, trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6.
Phối hợp với Hội Phụ nữ, Tổng cục Chính trị Bộ Công an.
Và cấp ủy chính quyền phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp.
Xã Khánh Tiên, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Đã đến thăm hỏi, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nguyễn Thị Quýt, 93 tuổi.
Ở phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp.
Và mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Yến, 95 tuổi.
Ở xã Khánh Tiên, huyện Yên Khánh.
Có hai con là liệt sĩ.
Hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Đoàn công tác đã tặng quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Đồng thời bày tỏ sự biết ơn to lớn.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Và các tầng lớp nhân dân.
Đối với sự hy sinh, mất mát lớn lao.
Của các mẹ và gia đình.
Đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cùng với các ban bộ ngành các địa phương.
Các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Đã có nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực.
Nhằm tri ân, góp phần chăm lo cuộc sống.
Cho các thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng.
Trong đó, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Cũng đã tổ chức khám, tư vấn sức khỏe.
Và cấp phát thuốc miễn phí.
Cho các gia đình chính sách.
Tại một số địa phương.
Trạm y tế xã Nghĩa Trụ.
Huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Gần 400 thương bệnh binh, người có công.
Gia đình chính sách.
Sẽ được khám, tư vấn sức khỏe.
Và cấp phát thuốc miễn phí.
Khi được thăm khám tận thôn, tận xã.
Như thế này.
Cùng với sự chu đáo, ân cần.
Của đội ngũ cán bộ y bác sĩ.
Đã mang đến niềm vui.
Và sự xúc động rất lớn.
Đối với các thương bệnh binh.
Từ trước đến giờ thì đúng là.
Tôi thì được như vậy là khám.
Theo chế độ người có công.
Nhưng mà nói chung thì cũng là.
Về đường xa rồi có thể là.
hai ba năm cũng không được khám một lần
Thế thì nghe tin như vậy này.
Là như vậy là cái đoàn khám miễn phí.
Thì cũng là rất phấn khởi.
Bác sĩ thì quan tâm đến chúng tôi.
Mà hướng dẫn, hỏi han.
Nó thùy mị.
Có bệnh tật gì.
Bác sĩ hỏi phát thuốc.
Theo đúng bệnh tật của mình.
Tin tưởng sự.
Chăm sóc của bác sĩ.
Gần 30 danh mục.
Các loại thuốc thiết yếu.
Trị giá hơn 100 triệu đồng.
Đã được Bệnh viện Y học cổ truyền.
Chuyển đến tận tay người bệnh.
Cùng nhiều phần quà thiết thực.
Mang nhiều ý nghĩa.
Là một trong những đơn vị của Bộ Công an.
Tích cực trong các hoạt động xã hội tình nghĩa.
Các đoàn công tác, y bác sĩ.
Cùng bệnh viện.
Thường xuyên tổ chức hoạt động tình nguyện.
Thăm, khám, cấp phát thuốc.
Tại nhiều địa phương.
Đặc biệt là những vùng sâu, vùng xa.
Kinh tế còn nhiều khó khăn.
Từ đó tô thắm thêm.
Truyền thống của người chiến sĩ công an.
Đẹp trong lòng nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay chúng tôi được về Văn Giang, Hưng Yên.
Để khám chữa bệnh.
Cho các gia đình chính sách và người có công.
Đây là một cái dịp mà để chúng tôi.
Thể hiện cái tấm lòng biết ơn.
Đối với những người có công với đất nước.
Và đồng thời là cũng mang cái kiến thức.
Của cái đội ngũ y bác sĩ mình.
Đi đến với các đồng bào để phát hiện bệnh.
Và khuyến cáo.
Rồi có những cái tư vấn cho đồng bào.
Trong công tác khám và chăm sóc sức khỏe.
Đặc biệt chúng tôi là có một cái thế mạnh.
Là ngành y tế.
Vì vậy mà cái hoạt động của chúng tôi.
Nó cũng hết sức thiết thực. Chúng tôi đã.
Mỗi năm thì cũng có hàng chục đoàn.
Đi khám chữa bệnh và tư vấn.
Về chăm sóc sức khỏe.
Phòng chống bệnh, phòng chống dịch.
Cho đồng bào ở các vùng sâu, vùng xa.
Hoặc là những cái vùng còn khó khăn.
Thiên tai bão lũ.
Những y bác sĩ trong lực lượng công an.
Đã đi rất nhiều nơi.
Có những nơi mà người dân.
Còn chưa nhìn thấy viên thuốc bao giờ.
Chỉ biết thầy mo, thầy cúng.
Đấy là những vùng sâu, vùng xa.
Của Tổ quốc.
Họ rất xúc động.
Trước tình cảm và sự đón nhận.
Của bà con.
Và thấy tự hào, trách nhiệm hơn.
Là một bác sĩ công an nhân dân.
Chiến tranh đã rời xa.
Đất nước hòa bình.
Nhưng những đau thương mất mát.
Mà chiến tranh để lại.
Thì không gì bù đắp được.
Hàng năm vào tháng 7.
Chúng ta lại có dịp nhìn lại.
Những gì đã và đang làm.
Để đền ơn đáp nghĩa.
Tri ân những người đã ngã xuống.
Vì độc lập tự do của dân tộc.
Tháng 7 được gọi là tháng tri ân.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống.
Qua các cuộc kháng chiến bảo vệ Tổ quốc.
Từng vào sinh ra tử.
Từng tận mắt chứng kiến.
Những mất mát hy sinh.
Có người đã từng tự tay chôn cất đồng đội.
Giờ ngồi lại với nhau trong không khí hòa bình.
Họ lại nhớ về đồng đội.
Nhớ về những ký ức hào hùng.
Nhưng đầy đau thương.
Chiến tranh thì cũng đã lùi xa được.
Vào 41 năm rồi.
Xong thì các cái kỷ niệm của chiến trường.
Thì vẫn còn ấn đọng trong.
Trong trái tim của mình.
Nó cảm thấy như nó vừa mới.
Như ngày hôm qua.
Cái dấu ấn đấy chúng tôi không bao giờ quên được.
Vì nỗi khổ là một, đói rét.
Và trong cái chiến tranh.
Một mất một còn.
Hôm nay còn sáng mai mất.
Bây giờ còn một lúc nữa mất.
Thì cái kỷ niệm đấy là không bao giờ quên được.
Chúng ta nhớ về những ngày tháng đất nước.
Còn trong khói lửa chiến tranh.
Trên đất nước luôn chỉ muốn hòa bình.
Để giữ lấy nền độc lập thiêng liêng ấy.
Của Tổ quốc.
Hàng triệu thanh niên Việt Nam.
Với bầu nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Ra đi với tình yêu cho quê hương đất nước.
Vô cùng mãnh liệt.
Thề quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Anh em chúng tôi lúc bây giờ chỉ có.
Chiến đấu và chiến đấu.
Chứ không có mang một cái tư tưởng gì khác.
Ngoài chiến đấu cả.
Dù là chiến sĩ hay là.
Cán bộ đều một mục đích.
Chỉ có đánh và đánh.
Đánh khi nào giải phóng thì thôi.
Thế thì đến những ngày này.
Thì nhớ rất nhiều các đồng chí.
Vì thực sự chúng tôi chiến đấu không phải ít hàng chục trận.

Anh em tới cả hàng trăm trận.
Thế thì nhớ lại những cái trận chiến đấu thì không nhớ hết được.
Thế nhưng mà có những đồng chí hy sinh.
Thì có cái đặc biệt thì mới nhớ được.
Vì Tổ quốc.
Vì nhân dân.
Rất nhiều người con của đất nước.
Trong đó có những người tuổi đời mới 19 đôi mươi.
Đã gạt lại phía sau.
Những hạnh phúc riêng tư.
Những trang sách giảng đường.
Để lên đường đấu tranh vì độc lập tự do.
Và bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Vào dịp này.
Mỗi người dân Việt Nam.
Lại vô cùng xúc động, tưởng nhớ đến.
Các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh.
Các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các thương binh, bệnh binh đã hy sinh.
Xương máu của mình.
Tô thắm những trang sử vẻ vang của dân tộc.
Đảng, Nhà nước.
Đã có cái chủ trương giải quyết.
Cái chế độ 62.
Cho anh em bộ đội.
Đã từng tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Nhưng mà chưa được hưởng cái gì.
Đã được hưởng một số quyền lợi.
Tuy nó nhỏ.
Nhưng nó cũng là thể hiện cái sự quan tâm.
Của Đảng, Nhà nước.
Đối với cựu chiến binh.
Rồi sau tiếp theo cái 60.
Lại có cái 42.
Thì cái 42 cũng là cái quan tâm.
Đến anh em bộ đội.
Mà tham gia chiến đấu bảo vệ.
Biên giới Tây Nam và phía Bắc.
Thì cái đó nó cũng vơi đi một phần nào.
Những cái ưu tư.
Trong cựu chiến binh.
Phát huy các giá trị tốt đẹp.
Của truyền thống văn hóa dân tộc.
Tháng 7 về.
Nhắc nhở mỗi chúng ta.
Phải có trách nhiệm lớn lao.
Cho công tác đền ơn đáp nghĩa nói riêng.
Trong việc gìn giữ, phát huy.
Các giá trị truyền thống tốt đẹp.
Trong văn hóa dân tộc nói chung.
Tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ nhất.
quốc hội khóa mười bốn
Trong ngày làm việc hôm nay.
Quốc hội đã chính thức bầu Phó Chủ tịch nước.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Theo kết quả kiểm phiếu.
Bà Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Được bầu giữ chức.
Phó Chủ tịch nước.
chiếm tỷ lệ chín mươi sáu bảy mươi sáu
Số phiếu tán thành.
Ông Nguyễn Hòa Bình giữ chức.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Ông Lê Minh Trí giữ chức.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Bầu Phó Chủ tịch nước.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Và Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ngay sau khi được bầu.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Đã thực hiện nghi lễ tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ được Đảng.
Và nhân dân giao phó.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Cam kết thực hiện lời tuyên thệ của mình trước Quốc hội.
Nguyện đem hết trí tuệ.
Sức lực cùng tập thể Tòa án nhân dân tối cao.
Đoàn kết một lòng.
Đề cao kỷ luật.
Xây dựng Tòa án nhân dân trong sạch và liêm chính.
Thực hiện tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ công lý.
Bảo vệ quyền con người.
Quyền công dân.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp.
Pháp của tổ chức cá nhân.
Chăm lo xây dựng đội ngũ thẩm phán.
Giỏi về nghiệp vụ.
Tinh thông về pháp luật.
Công tâm và bản lĩnh.
Để nhân danh nhà nước.
Đưa ra các phán quyết.
Thượng tôn pháp luật.
Nghiêm minh và công bằng.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chương trình hoạt động giám sát của Quốc hội năm 2017.
Nghị quyết về cơ cấu số lượng thành viên chính phủ.
Gồm thủ tướng, 5 phó thủ tướng.
Trong đó có một phó thủ tướng.
Kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và 17 bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Theo lịch trình làm việc.
Sáng mai 28 tháng 7.
Quốc hội sẽ phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm các phó thủ tướng, các bộ trưởng.
Và thành viên khác của chính phủ.
Bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Chiều nay tại Hà Nội.
Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp ông Yes Ang, giám đốc bán hàng khu vực Nam Á.
Đại diện tập đoàn Oshkosh Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành chào mừng ông Is Ang.
Cùng các thành viên trong đoàn.
Đã dành thời gian làm việc với các đơn vị chức năng.
Của Bộ Công an Việt Nam.
Mà trực tiếp là Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Về việc xúc tiến triển khai dự án cung cấp phương tiện.
Thiết bị chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Sử dụng tín dụng ưu đãi của Ngân hàng xuất nhập khẩu Hoa Kỳ.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành bày tỏ sự ủng hộ.
Đối với sự hợp tác của tập đoàn Oscott.
Và mong muốn tập đoàn Oshkosh.
Sẽ hỗ trợ và tạo điều kiện tốt nhất.
Để các dự án về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ nhận được khoản vay.
Với lãi suất ưu đãi về mức lãi suất.
Cũng như thời hạn vay.
Hỗ trợ đào tạo kỹ thuật, xây dựng.
Cải tạo lại các trạm chữa cháy.
Hướng dẫn sử dụng và bảo trì bảo dưỡng.
Phương tiện chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại Việt Nam.
Về phía tập đoàn Oscott, ông Yes Ang.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Bùi Văn Thành.
Đã dành thời gian tiếp đoàn.
Và mong muốn trong thời gian tới.
Tập đoàn sẽ nhận được sự quan tâm.
Tạo điều kiện của Bộ Công an Việt Nam.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị.
Giữa Việt Nam và Hoa Kỳ ngày càng phát triển.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết.
Tối ngày 27 tháng 7.
Mở đầu sẽ là tin bão khẩn cấp.
Cơn bão số 1.
Vào hồi 14 h ngày 27 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng
Độ Vĩ Bắc.

Cách bờ biển các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình.
Km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất.
Ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Tức là từ 75 đến 90 km một.
Giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Như vậy là từ chiều tối nay.
Vùng tâm bão sẽ đi vào địa phận.
các tỉnh văn biển đồng bình
Bằng Bắc Bộ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực.
Từ Nam Quảng Ninh đến Bắc Thanh Hóa.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tiếp theo.
Bão sẽ di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 1 giờ ngày 28 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng.

Trên khu vực trung tâm đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất.
Ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km.
Giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển.
Theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ cũng đi được từ 15 đến 20 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 1.
Ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 8.
Giật cấp 10.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình.
Đã có gió mạnh cấp 5, cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8.
Ngoài ra, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong chiều tối và đêm nay.
Do ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão đến các tỉnh Bắc Bộ.
Đặc biệt là khu vực Nam Quảng Ninh.
Bão sẽ gây ra mưa lớn.
Kèm theo gió giật mạnh.
Sang ngày mai, bão sẽ suy yếu dần.
Thành áp thấp nhiệt đới.
Rồi thành một vùng áp thấp.
Nên gió sẽ giảm đi đôi chút.
Nhưng vẫn có cường độ khá mạnh.
Và mưa lớn tiếp tục diễn ra.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 30 độ.
Trong đêm nay và ngày mai.
Hoàn lưu cơn bão số 1.
Cũng sẽ gây mưa rào và rông.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Riêng khu vực từ Thanh Hóa.
Cũng có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng với hiện tượng lũ quét.
Ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng.
Nhiệt độ dao động từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Trung Bộ.
Không bị ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão.
Nên trời vẫn tiếp tục ít mưa.
Ngày mai vẫn có nắng.
Tuy nhiên, nền nhiệt độ cũng giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất vào thời điểm trưa.
Và phổ biến trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Gió Tây Nam tạm thời hoạt động với cường độ yếu dần.
Nên mưa cũng có xu hướng giảm.
Có mưa rào và rông.
Tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên là từ 20 đến 31 độ.
Và ở Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Trời nhiều mây, có mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng có khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 25 đến 29 độ.
ban ngày trời có nắng gián đoạn
Ngày hôm nay của truyền.
trời tươi thơm

Cảm ơn quý vị.
Bạn đã dành.
Gian theo dõi.
Xin kính chào tạm.
Biệt.
điều hòa giải
chúng ta biết
nhiệt độ ngày đêm
nhiệt độ ngày đêm
điều hòa giải